Tại cuộc họp thường trực chính phủ về những giải pháp phát triển kinh tế trong khi chống dịch diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, với tinh thần đã thành lập đội chống dịch, phản ứng nhanh trong phòng chống dịch.
Thì cũng thành lập đội phản ứng nhanh về kinh tế, sản xuất để tạo môi trường đầu tư thuận lợi cho phát triển, biến bại thành thắng.
Trong lúc này, chính phủ chưa đặt vấn đề điều chỉnh chỉ tiêu và chính sách tiền tệ.